Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức đã nối thành công 5 trường hợp chi thể lớn đứt rời được hồi sinh bằng phẫu thuật vi phẫu.
Đến bây giờ, anh TDT vẫn chưa hết bàng hoàng khi nhớ lại giây phút mình bị máy nghiền cắt đứt cẳng tay bên trái.
Ngay sau đó, anh được sơ cứu chuyển lên Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức để tiến hành phẫu thuật, vì phẫu cấp cứu nối lại cánh tay đứt rời.
Trong cái thời gian giãn cách thì không may là gia đình tôi vẫn làm được làm bún, thì không may tôi bị tai nạn, cánh tay tôi bị rơi rồi, và tôi nghĩ là bàn tay tôi sẽ bị mất và không còn gì để sống cùng với cuộc sống.
và lên đến phẫu thuật xong cho đến bây giờ thì tôi đã rất vui mừng

Được biết, ghép chi thể, nhất là những chi thể lớn là những ca bệnh phức tạp, không chỉ đe dọa tính mạng người bệnh mà còn có thể ảnh hưởng nặng nề đến cuộc sống và sinh hoạt của người bệnh sau này nếu không được phẫu thuật kịp thời.
Tất cả các bác sĩ nữa trong bệnh viện cũng phải luôn luôn cố gắng thực hiện để làm sao đảm bảo được cái công tác cấp cứu về ngoại khoa cho bệnh nhân một cách tốt nhất có thể.
Chính vì vậy thì chúng tôi vẫn cứ phải tiếp nhận các bệnh nhân ví dụ như là đứt rời chi thể. Đấy là những cái hoạt động mà cấp cứu gần như là tối khẩn cấp, bởi vì cái phần chi thể của chúng ta.
Nếu như nó đã rơi ra ngoài rồi mà sau khoảng 6 tiếng đồng hồ thiếu máu mà không được nối lại thì nó sẽ gây ra cái hiện tượng là hoại tử và mất toàn bộ cái phần chi thể đó.
Cho nên đấy là những cái cấp cứu không đừng được và vẫn phải triển khai.
Tại các bệnh viện, nơi ẩn chứa nhiều nguy cơ, các bác sĩ vẫn luôn sẵn sàng chiến đấu vì sức khỏe người bệnh.
Dù giờ đây, bên cạnh công tác chuyên môn, họ còn phải tuân thủ thêm quy định ngặt nghèo trong phòng chống dịch bệnh.